Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Huỳnh Hữu Đức sinh năm 1993, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 12 tháng 7, trong lúc uống rượu tại nhà của người quen ở ấp Hữu Nhơn, xã Hữu Định.
Đức đã thấy anh ca, chú tại huyện Châu Thành đi ngang qua, vừa đi vừa nói tục về việc bị mất xe.
Sau đó Đức đã ra gặp anh ca hỏi chuyện, dẫn đến hai bên xảy ra xô xát.
Đức đã dùng dao giấu trong người đâm nạn nhân tử vong rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.